Những năm kế tiếp, nguồn trả lương hưu cho bà hoàn toàn trích từ quỹ an sinh xã hội của nhà nước.
Không những thế, từ ngày nhận được lương hưu, bà Châu còn được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí, được chi trả tới 95% chi phí khi đi khám chữa bệnh.
Lợi ích này được bà nhận thức khá rõ. Tới đây, bà còn chuẩn bị mua cả bảo hiểm cho con trai đang lao động ở nước ngoài.
Cũng từ thực tế bản thân được thụ hưởng, bà còn thường xuyên tư vấn, giải thích và động viên những người xung quanh tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người xung quanh tôi thì có mấy người láng giềng đấy, họ đang đến đấy hỏi để họ tham gia để mua này.
Còn tôi con thì sáng năm có khả năng là con cũng mua thêm suất nữa.
Với mức thu nhập bình quân khoảng 48 triệu đồng một người một năm, Nam Thanh trở thành xã nông thôn mới từ năm 2000.
Những năm gần đây, đời sống người dân khấm khá đi lên, chất lượng an sinh xã hội nhờ đó cũng được cải thiện rõ rệt.
Trước khi tuyên truyền là một số nhân dân là rất là khó.
Khó khăn về cái vấn đề hiểu về cái chế độ chính sách của bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Dân hiểu rất là mù mờ về cái chế độ chính sách này, nên là số người dân là tham gia rất là ít, thậm chí là tuyên truyền nhiều lần.
Qua các kỳ họp dân, chúng em sẽ lồng ghép vào cái nội dung tuyên truyền chế độ chính sách, các cái thông tư nghị định của bảo hiểm xã hội.
Ngoài cái tuyên truyền chung của lồng ghép thì là chúng em là tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh.
Phối hợp với là Bảo hiểm xã hội huyện Nam Đàn cùng nhân viên Bảo hiểm xã hội huyện Nam Đàn để tuyên truyền cho dân hiểu rõ hơn về những vấn đề mà đại lý chưa nắm được.
Đến thời điểm này cơ bản là nhận thức được về quyền và nghĩa vụ và lợi ích của cái việc tham gia bảo hiểm xã hội đó.
Hiện toàn xã Nam Thanh có 3 đại lý bảo hiểm xã hội.
Chỉ tính riêng đại lý của bà Thu hiện đang quản lý gần 77 thẻ bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mặc dù những năm qua, nhận thức của nhiều người dân về lợi ích được hưởng khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã được nâng lên.
Nhưng bên cạnh đó, trong quá trình tuyên truyền vận động vẫn còn không ít khó khăn.
Nông thôn chưa tích góp được tiền nhiều thì họ mới đóng mức thấp. Mức thấp thì sau này họ đang băn khoăn cái là sau này đóng thấp như thế thì sau này có được lợi ích nhiều hay không? Thời gian đóng quá dài, độ tuổi thì họ nghĩ là có sống được đến như thế hay không? Nhiều người người cả đóng cả bảo hiểm này có cả bảo hiểm y tế này họ mới tham gia.
Còn một số người nghĩ là không có bảo hiểm y tế là họ không tham gia.
Do đó là cái khó khăn đó thì nhà em cũng tuyên truyền rất là nhiều nhưng mà nhiều người họ cũng hiểu.
Nhưng mà nhiều người cứ nghĩ là theo cái hướng có tích cực của họ.
Nên là đối tượng tham gia vẫn hạn chế, nhiều người vẫn đề xuất rằng là.
Nếu như mà thu cả bảo hiểm lồng ghép vào bảo hiểm y tế vào luôn thì rất là tiện.
Là họ cũng có một số đề xuất là tăng.
Còn đây là gia đình chị Bùi Thị Hải ở xóm 10B xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn.
Chồng mất đã hơn 10 năm.
Một mình người phụ nữ này tần tảo ruộng vườn, làm thuê làm mướn, ngày đêm nuôi nấng hai đứa con thơ.
Dưới mái nhà cấp 4 tuềnh toàng nơi xóm núi.
Hộ cận nghèo này nhận được hỗ trợ từ các chương trình thoát nghèo.
Được cấp gà giống, dê giống và cây giống.
Ngoài việc được nhận hỗ trợ từ các chương trình thoát nghèo.
Hiện hộ gia đình chị Hải cũng được hỗ trợ tới 80% chi phí tham gia bảo hiểm y tế.
Những tưởng với điều kiện hoàn cảnh khó khăn như thế.
Chỉ cần lo đủ ba bữa ăn mỗi ngày đã là quá nhọc nhằn.
Không thể nghĩ tới được tương lai khi về già.
Thế nhưng với chị Thu lại thật khác.
Ngay từ bây giờ, khi còn đương độ tuổi lao động.
Chị đã nhận thức được việc tiết kiệm chi tiêu hàng ngày.
Có tiền lo khi về già trong hoàn cảnh mẹ góa con côi.
Chị bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện từ năm 2000.

Hiện toàn huyện Nam Đàn có gần 2.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đây là một con số không hề nhỏ so với cấp huyện.
lãnh đạo bảo hiểm xã hội huyện nam đàn xác định cần tăng cường công tác tuyên truyền

Vẫn là cái thời gian để tham gia 20 năm là tương đối dài. Thế cho nên họ mong muốn nếu mà có một chính sách hỗ trợ từ nhà nước để rút ngắn cái thời gian tham gia đó lại thì chắc chắn cái số người tham gia trên địa bàn huyện Nam Đàn nói chung, nói riêng và trên cả nước nói chung thì chắc chắn là sẽ.
vận động tới từng người dân theo phương châm đi từng ngõ gõ từng nhà